Nhiếp ảnh là sợi dây gắn liền giữa nhiếp ảnh gia với cuộc sống, thì cảm xúc chính là nguồn năng lượng dồi dào giúp cho mối quan hệ ấy trở nên bền chặt.
Ở nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Văn Miền, đó chính là những cảm xúc với miền quê Sơn Cước Yên Bái của mình. Với những nét thân thuộc nhất, gần gũi nhất bằng môn nghệ thuật nhiếp ảnh, niềm đam mê lớn nhất trong đời của anh.
Hơn 20 năm công tác tại báo Yên Bái, mỗi khi rảnh rỗi, Nguyễn Văn Miền dành hết cho tình yêu nhiếp ảnh của mình. Với anh.
Ghi lại những khoảnh khắc đẹp của cuộc sống là một thói quen.
Anh đi nhiều nơi, đến với nhiều vùng quê khắp cả nước, nhưng không đâu như Yên Bái quê anh.
Có lẽ ảnh của anh có hồn hơn khi chụp về con người, về cảnh đẹp của mảnh đất miền Sơn Cước này.
Tác phẩm Rước dâu, tác phẩm đã đạt giải nhất cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số 13 của truyền hình nhân dân, là một trong những niềm tự hào lớn của Nguyễn Văn Miền.
Qua tác phẩm Một quê hương Yên Bái.
Hiện lên thật màu sắc, thật đặc biệt qua trang phục của những đồng bào dân tộc Dao Đỏ.
Rất là vinh dự và tự hào được cái giải ảnh vẻ đẹp Việt Nam của Truyền hình Nhân dân.
Tự hào, vừa sung sướng và hạnh phúc và có được những cái hình ảnh đó.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Văn Miền cùng với những người bạn của mình đến với nhau bằng tâm hồn của những người nghệ sĩ, bằng tình yêu với cuộc sống.
Với quê hương. Bạn bè anh, người lớn tuổi, người nhỏ tuổi đều khâm phục Nguyễn Văn Miền ở niềm đam mê sáng tạo, ở sức lao động nghệ thuật không ngừng nghỉ.
Cũng vẫn là cảnh sắc thiên nhiên nơi vùng cao ấy, những hình ảnh tưởng chừng như quen thuộc, thế nhưng lại trở nên sinh động hơn qua góc nhìn sáng tạo của người nghệ sĩ.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Thanh Miền là một trong những nghệ sĩ là đầu tiên của chi hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Yên Bái.
Cái sáng tác của nghệ sĩ nhiếp ảnh Thanh Miền nêu lên được những cái.
Gì cái nét đẹp đời sống đời thường của các dân tộc tỉnh Yên Bái, cũng như là cái vẻ đẹp phong cảnh của cái phong cảnh độc đáo của những cái thửa ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Có thể nói, mảnh đất Yên Bái đã được thiên nhiên ban tặng cho những cảnh đẹp vào loại bậc nhất vùng Tây Bắc.
Con người luôn vui tươi với những nụ cười thường trực.
Bởi thế mà từ lâu, các tác phẩm ảnh về mảnh đất này luôn có hồn.
và đẹp mê đắm lòng người.
Phải yêu và lăn lộn với quê hương lắm.
Các nghệ sĩ như Nguyễn Văn Miền mới khiến người ta yêu thương mảnh đất luôn nhiều mưa ít nắng này đến thế.
Để đi đến nhiếp ảnh là phải cái sự đam mê và tìm tòi.
Và phải tích cực đi cơ sở cũng như đi các cái vùng miền trong tỉnh.
Có điều kiện được vươn ra cả các tỉnh ngoài.
Và học hỏi anh em, các bạn bè đồng nghiệp để sáng tác thêm những tác phẩm mới.
Và những ý tưởng mới cho mình và cho với cái quê hương đất nước của mình.
Phải thể hiện rõ nó sinh động và bắt được những cái khoảnh khắc của cuộc sống.
Thì nó gắn liền với các cái đồng bào dân tộc cũng như cá nhân bản thân với tác phẩm đó.
Vì tôi biết anh Thanh Miền là một người có con mắt rất là tinh tường về nhiếp ảnh.
Anh là một người rất là chăm chỉ.
Mặc dù công việc của anh ở cơ quan rất bận.
Thế nhưng mà anh tranh thủ những cái ngày mà.
Thứ bảy, chủ nhật hoặc những ngày anh chỉ cần trong một vài tiếng mà thời tiết đẹp, anh cũng tranh thủ ra đi và chụp.
Có lẽ qua lăng kính của nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Văn Miền.
Những bức tranh thiên nhiên có thể đổi màu theo thời gian.
Và anh chính là người cần mẫn gom nhặt những khoảnh khắc nên thơ ấy.
Qua tác phẩm của mình, không chỉ giới thiệu một miền quê sơn cước với cảnh sắc của núi non hùng vĩ.
Nhưng cũng thật quyến rũ mà còn cảm nhận được.
Những nụ cười hồn hậu, vừa giản dị, vừa chân thành nhưng tràn đầy lòng thân ái con người nơi đây.
Kiến trúc là một lĩnh vực nghệ thuật đặc thù.
Đó là tạo dựng không gian sống cho con người, tạo nên sự hài hòa, hạnh phúc cho những người sống trong không gian ấy.
Tác giả đã gửi đến ban tổ chức 675 tác phẩm.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn theo dõi một phóng sự ngắn về sự hưởng ứng nhiệt tình tham gia của các nhà nhiếp ảnh với cuộc thi của chúng tôi với chủ đề kiến trúc đô thị.
Cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình nhân dân số 14 với chủ đề Kiến trúc đô thị đã tạo cơ hội cho các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên.
Thể hiện khả năng quan sát, sáng tạo của mình trong bức tranh muôn màu của kiến trúc đô thị Việt Nam.
Để chụp được một bức ảnh về kiến trúc đô thị đẹp không hề dễ dàng.
Một bức ảnh chụp thành công không chỉ cuốn hút người xem mà còn truyền đạt được ý tưởng của người chụp.
Chụp kiến trúc nó không đơn giản chút nào.
Bởi vì nếu như chỉ chụp một cách ghi chép ấy, thì nó sẽ thể hiện cái bức ảnh nó khô cứng.
Nhưng mà nếu chụp kiến trúc mà biết kết hợp giữa kiến trúc với những phong cảnh quan xung quanh, với những cái hoạt động của con người.
Mà vẫn lột tả được những cái vẻ đẹp của kiến trúc thì cái bức ảnh kiến trúc đấy nó mới thành công.
Người ta phải hiểu được cái đối tượng chụp là cái gì thì mới chọn những cái chi tiết nó đặc trưng nhất, chi tiết nó nổi bật nhất của cái đối tượng kiến trúc đó.
Để mô phỏng, mô tả được để cho người xem nhận biết được cái độc đáo, cái hay, cái đẹp của cái công trình đó.
Kiến trúc đô thị là sự tập hợp đa dạng những công trình.
Với hình khối, đường nét, dáng dấp của công trình bao quanh không gian.
Với nhiều kỹ thuật chụp khác nhau, các công trình kiến trúc sẽ đem đến cho người xem những góc nhìn mới lạ về không gian kiến trúc đô thị.
Đối với tôi thì tôi lại có cái cách nhìn khác là tôi lại yêu những cái cổ, tức là một người nó hơi hoài niệm.
Nên là tôi hay chụp cái kiến trúc ở phố cổ nhiều hơn.
Với kiến trúc thì là một thể loại ảnh nó không phải là đơn giản.
Thứ nhất là.
Về góc độ để mà quyết định chụp.
Thường thì trong ảnh kiến trúc với ảnh nghệ thuật là rất là khó với những người nghệ sĩ sáng tác.
Vì vậy đòi hỏi họ cả một quá trình nghiên cứu và lần mò theo những cái góc, đôi khi phải trải qua những cái độ cao rất là nguy hiểm.
Với cái tốc độ đô thị hóa khủng khiếp như thế này, cái nhịp sống nhanh như thế này.
Cái luật pháp không nghiêm trong việc bảo vệ di sản kiến trúc thì bạn biết rằng nếu như không đẩy mạnh cái chuyện nhiếp ảnh đô.
Thì đấy là một điều vô cùng đáng tiếc.
Qua nhiếp ảnh không chỉ mô tả hình dáng kiến trúc mà còn tôn vinh giá trị văn hóa, thẩm mỹ của kiến trúc đó.
Kết thúc vòng sơ loại, ban tổ chức đã chọn ra 15 tác phẩm trong số hàng trăm tác phẩm gửi về dự thi lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Tác phẩm số 1, Hà Nội đang trên đà đổi mới của tác giả Vũ Lâm, Hà Nội.
Tác phẩm số 2, Nút giao thông Pháp Vân của tác giả Vũ Bảo Ngọc, Hà Nội.
Tác phẩm số 3, Ngã ba Phù Đồng Pleiku của tác giả Ngô Huy Tịnh, Gia Lai.
Tác phẩm số 4, Đồng Hới lên đèn của tác giả Lê Đức Thành, Quảng Bình.
Tác phẩm số 5, Nét xưa của tác giả Kiều Anh Dũng, thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 6 Khi Nhật Tân lên đèn của tác giả Nguyễn Đức Vũ, Hà Nội.
Tác phẩm số 7, Nhịp sống Sài Gòn của tác giả Trần Quang Hiếu, Hà Nội.
Tác phẩm số 8, Tam đảo xưa và nay của tác giả Ngô Huy Tịnh, Gia Lai.
Tác phẩm số 9, Tươi mới của tác giả Đặng Bảo Anh, Hà Nội.
Tác phẩm số 10, Hà Nội một góc nhìn của tác giả Thanh Hải, Hà Nội.
Tác phẩm số 11, Thêm những con đường mới mở của tác giả Thanh Hải, Hà Nội.
Tác phẩm số 12 Sài Gòn, Hòn Ngọc Việt của tác giả Kiều Anh Dũng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 13, Thanh Bình của tác giả Ngô Công Hoàng, Bình Dương.
Tác phẩm số 14 Đô thị mới Hồ Nam của tác giả Đỗ Hiếu Liêm, Bạc Liêu.
Tác phẩm số 15, bộ ảnh Hà Nội góc nhìn từ trên cao của tác giả Vũ Bảo Ngọc, Hà Nội. Bây giờ là nội dung chính của chương trình. Dưới đây chúng tôi xin.

tác phẩm số mười tám đô thị mới hồ nam của tác giả vũ bảo ngọc hà nội
tác phẩm số mười chín đô thị mới hồ nam của tác giả vũ bảo ngọc hà nội

tác phẩm số hai mươi hai đô thị mới hồ nam của tác giả vũ bảo ngọc hà nội

tác phẩm số hai mươi bốn đô thị mới hồ nam của tác giả vũ bảo ngọc hà nội

Tác phẩm số 13 chẳng hạn thì cũng nói lên được một phần nào đó về cái sự hơi lộn xộn một tí, nhưng mà cái lộn xộn này là một cái sự lộn xộn mà rất là đặc trưng. Cá nhân tôi coi đấy cũng là một cái vẻ đẹp. Các tác giả hầu hết cố gắng là làm sao chụp vừa rộng này, vừa có rất là nhiều đèn, ánh sáng, phơi sáng vân vân. Thế thì quan điểm cá nhân của tôi thì
tác phẩm số hai mươi tám đô thị mới hồ nam của tác giả vũ bảo ngọc hà nội

Trong những bức ảnh để tạo nên cái sự thu hút về mặt thị giác. Thế thì hầu hết các cái bức tác giả trong chụp trong 15 bức ảnh này thì họ đều rất là thông thạo và rất là thực sự tôi gọi dùng được từ rất là thuộc bài.
Thấy một cái vấn đề lớn nhất ở đây thôi là họ quá chú trọng đến vấn đề cái sự lung linh.
Nuột nà và đẩy màu sắc nó hơi quá. Nuột nà.
Thực sự là đâu cũng thấy đại cảnh và rất thiếu chi tiết.
Thực sự là kiến trúc đôi lúc chỉ là những chi tiết rất nhỏ.
Nhưng mà nó mang tính đối lập, mang tính đối lập về màu sắc, về không gian.
Và cái quan trọng nhất là tôi không nhìn thấy những cái đặc trưng mà gọi là đặc trưng của dân tộc.
Thực sự là cái đấy chúng ta rất dễ nhìn thấy.
Kiến trúc không phải là chỉ là những nhà cao tầng hay là những ánh đèn lung linh.
Mà là những kiến trúc cổ, những kiến trúc mang tính truyền thống và mang tính bản sắc.
Vâng, xin anh Bùi Hỏa Tiễn, anh có thể có những ý kiến riêng của mình về 15 bức ảnh.
Riêng tôi cũng bổ sung thêm một cái nhận xét thế này.
Quả thật là chụp ảnh kiến trúc.
Mà thiếu đi những cái đặc tả.
Mà đặc tả là cái gì?
Đặc tả những cái nét đặc trưng nhất của cái công trình kiến trúc đó.
Nó mang một cái riêng so với các công trình khác không có được.
Mà như anh Long nói đấy, một người chuyên môn về kiến trúc nói đấy.
Thì cái đấy nó sẽ được đánh giá rất cao.
Cho nên là 15 bộ ảnh này thì thật sự là không có những cái ảnh đặc tả chi tiết.
Thế nhưng mà tôi thấy rằng nó có một cái nét mà có lẽ nhiều nhà chụp nhiếp ảnh đều có cái tư duy như vậy.
Đó là gì?
So sánh giữa cái mới và cái cũ.
Ở đây chúng ta nhìn một số bức ảnh, ví dụ như số 5, một cái cầu cổ kính.
Chắc là cũng từ thời lâu lắm rồi đấy.
Và bên cạnh đó là một dòng sông, bên bờ sông là cũng tòa nhà cao ốc.
Thế rồi ví dụ như cái ảnh Tam Đảo đây, cái số 8 đây.
Thì cũng là so sánh giữa một cái vế bên, một bên là mới, một bên là cũ, mang tính cổ kính.
Thường thường ấy thì 15 bức ảnh chúng ta nhìn thấy đều muốn lột tả cái mới thôi.
Chứ chưa nói đến được cái cụ thể, cái đặc thù của kiến trúc ở Hà Nội ra sao, ở Sài Gòn như thế nào, nó đặc thù như thế nào.
Mà tôi nghĩ rằng trước đây có rất nhiều nhà nhiếp ảnh chụp kiến trúc chỉ có một vòm cửa của nhà hát lớn thôi.
Nhìn vào vòm cửa biết ngay là Nhà hát lớn Hà Nội chứ không phải là nhà hát lớn nào khác.
Ví dụ như vậy. Cho nên là cũng thiếu cái chuyện này.
Nhưng mà thôi, dù sao thì 15 bức ảnh này cũng là 15 bức ảnh tốt nhất trong cuộc thi tháng này. Trong 670.
75 bức ảnh gửi về dự thi. Như vậy chúng ta đã vừa nghe các thành viên trong ban giám khảo.
Nêu ý kiến của mình về 15 bức ảnh đã vào vòng sơ khảo.
Và bây giờ là cái thời điểm chúng tôi xin mời các thành viên trong ban giám khảo, ta sẽ bỏ phiếu để chọn lựa ra 5 tác phẩm.
Trong đó sẽ 3 tác phẩm sẽ đoạt giải ba, hai tác phẩm các thành viên trong ban giám khảo sẽ đề cử giải nhất nhì.
Và trước khi bước vào thời điểm chính của chương trình.
đó là công việc của ban giám khảo
Tác phẩm đoạt giải ba và đề cử giải nhất, giải nhì, chúng ta sẽ đến với tiểu mục câu chuyện sau mỗi bức ảnh.
Trong số 675 tác phẩm mà ban tổ chức nhận được, chúng tôi thấy bộ ảnh với chú thích Hà Nội góc nhìn từ trên cao của tác giả Vũ Bảo Ngọc Hà Nội đã thể hiện được những góc nhìn về thủ đô Hà Nội rất đẹp và có chất lượng nghệ thuật cao.
Để tìm hiểu kỹ hoàn cảnh sáng tạo tác phẩm cũng như hiểu thêm về quá trình sáng tác của tác giả Vũ Bảo Ngọc.
Xin mời quý vị và các bạn cùng xem phóng sự sau.
Thủ đô Hà Nội, trái tim của cả nước với nhiều công trình kiến trúc cổ trầm mặc nhuốm màu thời gian, vừa hiện lên rực rỡ trong những gam màu của sự đổi mới, phát triển không ngừng.
Cũng như bao người yêu Hà Nội, nhưng họa sĩ Vũ Bảo Ngọc lại thể hiện.
Tình yêu với Hà Nội từ một góc nhìn khác, góc nhìn từ trên cao.
Và tình yêu đó của anh cũng thật đặc biệt, không phải bằng cọ, bằng màu qua những nét vẽ, mà thông qua nhiếp ảnh.
Không phải là người sinh ra và lớn lên ở Hà Nội.
Nhưng Vũ Bảo Ngọc luôn cảm nhận được một Hà Nội đẹp lung linh trong ánh đèn đêm, trong nắng chiều trạng vạng.
Qua các tác phẩm của anh, Hà Nội vô cùng quyến rũ và bí ẩn.
Chẳng thế mà anh đã không ngại khó khăn, thậm chí nguy hiểm để thực hiện cho bằng được bộ ảnh Hà Nội góc nhìn từ trên cao của mình.
Như một cách thể hiện tình yêu của anh với thành phố nơi mình đang sinh sống.
Thực ra là mình yêu Hà Nội, mình yêu nhiếp ảnh.
Và mình nghĩ rằng là với cái tình yêu đó thì mình sẽ thực hiện cái bộ ảnh về Hà Nội nói chung.
Và Hà Nội từ góc nhìn trên cao nói riêng.
Đã có rất nhiều các nhiếp ảnh gia khác đã chụp rồi.
Mà mình cũng rất là mê.
Bởi vì sao? Từ trên cao mình nhìn xuống thành phố, mình sẽ thấy được thành phố có một cái góc nhìn nó khác hẳn khi mình ở dưới mặt đất.
Ngay khi tìm cho mình một địa điểm cao mới trong thành phố.
Vũ Bảo Ngọc lại sắp xếp thời gian thực hiện ý tưởng của mình qua những khung hình.
Với anh, Hà Nội có một nét đẹp riêng từ những góc nhìn trên cao, ở những đại cảnh.
Một mình lang thang nơi những nóc nhà, sân thượng, điểm cao trong thành phố.
Anh luôn cố gắng tìm đến một Hà Nội đang truyền mình mạnh mẽ bằng những khuôn hình rộng, toàn cảnh.
Như trong bộ ảnh Hà Nội góc nhìn từ trên cao gửi đến tham gia cuộc thi.
Vũ Bảo Ngọc đã chọn cho mình một cách nhìn về Hà Nội thật mới mẻ.
Với sự hiện đại của các công trình mới được xây dựng.
Minh chứng cho sự phát triển liên tục trong những năm gần đây của thủ đô.
Cái bộ ảnh này mình thực hiện trong vòng khoảng gần một năm.
Thì trong cái quá trình chụp thành phố từ trên cao thì nó cũng không hoàn toàn dễ dàng thế nào.
Có những cái góc mà quả thực là đi rất nhiều lần, 4, 5 lần nhưng chỉ lên được một lần duy nhất.
Ví dụ như góc Pháp Vân chụp cái hệ thống đường từ trên cao.
Bằng nhiếp ảnh, Vũ Bảo Ngọc đang có những người bạn tâm giao luôn ở bên mình.
Mỗi khi gặp nhau, những người nghệ sĩ lại say mê nói về những tác phẩm của mình.

Những dự định còn ấp ủ, những chuyến sáng tác đầy lý thú đang chờ đợi họ trước mắt.
Bộ ảnh của anh Vũ Bảo Ngọc vừa xong đã để ý về các cái thời điểm như hoàng hôn và bình minh.
Và đặc biệt là anh ấy đã chụp ở cái lúc mà hoàng hôn khi tắt rồi.
Thì là cái chính là một cái sự rực rỡ của cái thành phố lên đèn.
Và anh có rất nhiều cái tấm mà phơi, kỹ thuật phơi rất là đặc sắc.
Đi cùng anh Ngọc thực hiện bộ ảnh.
Kiến trúc trên cao thì cũng gặp rất nhiều là khó khăn.
Khi lên những ngôi nhà cao tầng, thứ nhất là nguy hiểm đến tính mạng.
Thứ hai là cũng rất là khó vì phải nhờ sự giúp đỡ của bạn bè.
Tạm biệt Vũ Bảo Ngọc và các bạn của anh.
Ekip thực hiện chương trình xin chúc các anh chị sẽ luôn vững vàng trên con đường sáng tạo của mình.
Hà Nội, thủ đô ngàn năm văn hiến, vẫn đang không ngừng phát triển từng ngày.
Góp phần quan trọng trong sự nghiệp đổi mới của đất nước.
Và ở đó có những trái tim luôn tràn đầy nhiệt huyết sáng tạo.
Như anh, người họa sĩ cầm máy ảnh Vũ Bảo Ngọc.
Xin chào mừng quý vị và các bạn đã quay lại với chương trình của chúng tôi.
Dựa trên kết quả tổng hợp từ phiếu bình chọn của các thành viên trong ban giám khảo.
Chúng tôi xin công bố 3 tác phẩm đoạt giải ba.
Đó là tác phẩm số.
đó là tác phẩm số năm
Nét xưa của tác giả Kiều Anh Dũng, thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là tác phẩm số 10.
Hà Nội một góc nhìn của tác giả Thanh Hải, Hà Nội.
Đó là tác phẩm số 13.
Thanh Bình, tác giả Ngô Công Hoàng ở Bình Dương.
Và sau đây để chúng ta có cái nhìn kỹ hơn, hiểu kỹ hơn về các tác phẩm đoạt giải ba.
Một lần nữa lại xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Chúng ta có nhận xét kỹ hơn.
Thưa kiến trúc sư Hà Đình Long.
Chúng tôi biết rằng là một trong những trường phái của kiến trúc hiện nay.
Đó là tạo ra cái không gian môi trường, không gian sinh thái.
Để cho cái cuộc sống của chúng ta nó ngày càng đẹp hơn.
Và như nhiều kiến trúc sư nói là.
Kiến trúc là mang lại một cuộc sống hạnh phúc.
Cho cả người chủ, người sử dụng và người quản lý nó.
Thì xin anh có thể bình một cái bức ảnh mà lúc nãy anh đã nói đến.
Đó là bức ảnh Thanh Bình.
Của tác giả Ngô Công Hoàng.
Khi tôi nhìn tác phẩm này.
Thì tôi thấy nó có cái sự thanh bình và yên ả.
Cách mà tác giả thể hiện.
Thứ nhất là nó có một cái điểm nhìn.
Từ bên trong một cái công trình tạm gọi là công trình cổ.
Một chút, nó có một chút hoài niệm.
Sau đó thì nó nhìn ra xa.
Và ở xung quanh cái điểm nhìn đó thì có.
Phong cảnh tự nhiên.
Ví dụ như là sông rồi núi vân vân.
Rồi có cây cối vân vân.
Và đặc biệt thì nó có một cái.
Rất nhiều các cái công trình thấp tầng.
Có cái mái ngói đỏ.
Nó cũng tạo ra cho cái người xem ấy thấy một cái.
Cái sự yên ả ở trong đó.
Đó là một trong những cái đặc trưng.
Đúng là đặc trưng của đô thị Việt Nam.
Thưa anh Thanh, kiến trúc sư Hà Đình Long vừa nói.
Cái không gian xanh trong cái kiến trúc.
Của cái bức ảnh số 13 Thanh Bình.
Của tác giả Ngô Công Hoàng.
Anh có thể bình luận gì về cái thủ pháp?
Nghệ thuật mà nhà nhiếp ảnh.
Thể hiện trong tác phẩm này không?
Vâng, cảm ơn anh Hào.
Theo giới chuyên môn chúng tôi.
Thì bức ảnh này là.
Đang sử dụng cái thủ pháp gọi là khung trong khung.
Có nghĩa là từ một cái khung có sẵn.
Tạo nên một cái khung nữa trong bức ảnh.
Để tạo nên cái độ sâu và sự ấn tượng về vấn đề thị giác.
Cái này các nhà nhiếp ảnh sử dụng rất nhiều.
Ở trong trường hợp này.
Thì tác giả đã chụp qua tôi.
Theo như tôi hiểu biết.
Thì đây là qua một cái vòm cổng.
Của một ngôi chùa từ trên cao xuống.
Bởi vì tôi nhìn thấy mấy cái cổng dưới kìa.
Và sử dụng cái thủ pháp.
Là nhịp điệu của những cái mái ngói.
Lặp đi lặp lại.
Thực sự ảnh đấy được rất nhiều thứ.
Rất ấn tượng. Có cây cối.
Và chúng ta nhìn thấy cái môi trường sống.
Xung quanh. Và các bạn biết.
Là môi trường bây giờ là đang được.
Là một cái thứ vấn đề rất là nhức nhối.
Một bức ảnh kiến trúc.
Mà lại kèm được.
Với cả môi trường sống xung quanh.
Môi trường xanh và cái.
Đó là một cái bức ảnh rất là tốt.
Có nghĩa là nó nói lên được rất nhiều câu chuyện.
Tôi chưa nhắc đến.
Tôi chưa kể đến các phần.
Thù phá thị giác. Nhưng mà thực sự.
Là ưu tiên của chúng ta. Tôi nhìn thấy bức ảnh này.
Tôi thấy là có một cái dạng núi này.
Một dòng sông. Tất cả những yếu tố.
Cần và đủ để cho một cái nơi lý tưởng.
Để chúng ta sinh sống. Cuộc sống thanh bình, hạnh phúc. Đúng rồi.
Nên là tôi hoàn toàn đồng ý với cái tên.
Của tác phẩm là Thanh Bình. Và tôi quy cái là.
Thật ra thì sự xuất hiện.
Bốn cái tháp của chùa.
Và chụp qua cái.
Thủ pháp là khung trong khung. Với.
Cái chi tiết hoa văn ở trên.
Thì chúng ta thừa biết rằng đây là một sự.
Xuất hiện của ngôi chùa.
Nhưng mà ngôi chùa nó lại không chiếm tỷ lệ.
Quá nhiều trong một bức ảnh.
Thế nhưng sự xuất hiện.
Đơn giản thế này thôi. Cái chi tiết. Nhưng nó cũng.
Mà trong cái không khí.
Chùa chiền thì chúng ta biết rồi, nó thanh tịnh.
Nó êm ái, nó thanh bình.
Cho nên là cái một chút.
Cái hình ảnh của cái ngôi chùa.
Ở bên cạnh cái khu dân cư như vậy.
Nó thể hiện được đúng là.
Cái tên của tác phẩm.
Ngay bây giờ thì xin mời tổ thư ký hãy kết nối.
Giúp chúng tôi số điện thoại của tác giả Ngô Công Hoàng.
Ở Bình Dương ạ.
Xin chào anh Ngô Công Hoàng ạ.
Chúng tôi gọi cho anh từ trường quay.
của truyền hình nhân dân chương trình về đèn việt nam
Và xin chúc mừng anh tác phẩm Thanh Bình.
Đã đoạt giải ba trong.
Kỳ thi của chúng tôi lần này.
Và ban giám khảo của chúng tôi đã làm.
Anh Hà Đình Long thì đang có một vài câu hỏi dành cho anh.
Về bức ảnh này ạ, xin mời anh Hà Đình Long.
Chào anh Ngô Công Hoàng. Dạ. Vâng.
Trước tiên là tôi xin chúc mừng anh đã đoạt.
Thứ hai nữa là tôi muốn.
Có mấy câu hỏi với anh.
Thứ nhất là tôi muốn hỏi anh là cái.
Điểm nhìn của anh chụp ấy.
Thì anh nhìn từ.
Cái điểm nhìn nào.
Có vẻ như là từ một ngôi chùa đúng không anh? Hay là như nào? Dạ, đúng rồi, đúng.

Cái làng đó là.
Hôm đó là em đi.
Từ Nha Trang ra tới.
Nên gym để mà chụp muối anh.
Nhưng mà trên đường đi thì em thấy.
một cái ngôi làng đó nó nằm ở
thuộc ở cái làng văn hóa tân thủy

Tân Thủy.
Vâng. Ừ, làm quá.

Lúc đó em.
Em với.
chụp xuống đó là cái chùa đó
Chùa đó là chùa Linh Ứng để mà lên một.
Cái tháp chuông.
Vâng. Xuống anh. Vâng. Dạ, cái tháp chuông chụp xuống đó là cái chùa đó, chùa Linh Ứng, nó nằm, nó thuộc cái xã Ninh Lộc, huyện Ninh Hòa, ở tỉnh Khánh Hòa.
Vâng, rất đẹp anh ạ.
Và tấm ảnh đó.
Nói chung là em khi mà em mới chụp ảnh thì.
Khi em đi ngang qua đó em không thể nào bỏ qua được cái. À, cho.
Cho tôi hỏi anh thêm một chút nữa là.
Khi mà anh di chuyển đến.
Ở chỗ này thì anh có thấy được.
Được cái tổng thể.
Hay là anh lên trên này.
Anh mới nhìn thấy cái tổng thể.
Tại vì tôi nghĩ là.
Cái này chỉ thấy được một cái máy.
Một cái máy của những cái.
Một cái mái của những cái ngôi nhà.
Nó xuyên xuyên xuyên xuyên thôi.
Nhưng mà nó chưa nhìn tổng thể được.
Thì tụi em mới xin lên một cái ngôi chùa đó.
Xin vô thầy trụ trì đó xin lên ngôi chùa.
Thì ở trên cái tháp chuông đó là tháp chuông thứ ba.
Để chụp xuống cái tổng thể.
của cái ngôi làng đó
ngôi làng tân thủy đó

Đó.
Ngôi làng Tân.
Thủy đó.

nhưng mà em chụp có
Được cái.

nhưng mà em thích nhất là cái tấm
Em thích nhất là cái tấm em gửi đi dự thi anh.
Vâng, vâng. Cảm ơn anh. Dạ.
Vâng, xin cảm ơn anh Ngô Công Hoàng.
Và chúng ta sẽ cùng.
Tiếp tục bình luận về những bức ảnh tiếp theo ạ.
Thưa anh Bùi Hỏa Tiễn.
Anh có thể cho chúng tôi nghe.
Những lời bình luận của anh về cái tác phẩm.
Nét xưa của tác giả.
Kiều Anh Dũng.
Để nói về bức ảnh Đất xưa này thì.
Cái tôi muốn nói ở đây đó là một cái.
Sự so sánh giữa.
Truyền thông cũ và mới.
Nhưng ở đây thì thường thường các nhà.
Nhiếp ảnh chụp kiến trúc là hay mô tả.
Những cái mới, đặt cái mới.
Nên làm chính, làm chủ đạo.
Nhưng tác giả này, tác giả Kiều Anh Dũng này này.
Đặt cái cổ kính.
Cái xưa nó làm chủ đạo.
Nhưng tạo sức hút về cho.
Đến những cái điểm nhìn.
Tạo sự hướng điểm nhìn về.
Một cái nét mới.
Thì đây là qua một cái vòm chân thành chân cầu.
Của một cái cầu cũ.
Cổ và từ xa.
Bên kia sông là một tòa nhà.
Thì cái tòa nhà nó cao tầng này nó cũng là một cái nét mới.
Cái hiện đại của một.
Khu đô thị.
Thì thật sự ra tác giả không đánh.
Đưa nặng cao về cái đưa.
Đánh giá cao về cái.
Kiến trúc của cái mới.
Mà vẫn đang hoài niệm.
Cái kiến trúc của
Của cái cầu.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Đây là một cái thủ pháp tức là so sánh.
Trong nhiếp ảnh để nêu bật.
Được những cái ý tưởng của tác giả mà.
Của tác giả mà.
Ở đây thì tôi nghĩ rằng trong số các bức ảnh này.
Thì đây là bức ảnh khá cận.
Khá chi tiết.
Không phải hẳn cả mấy cây cầu.
Nhưng mà chỉ cần cái gầm cầu xuôi về dưới.
Trên cầu rồi.
Thì tôi thấy cái cầu này nó cũng.
Nó thật sự nó cũng chưa phải là cổ lắm.
Thế nhưng ít ra thì với cái.
Cái cầu như thế này.
Tôi nghĩ rằng nó cũng có một cái đánh.
Nó có một cái sự tương phản với.
Nét cũ, nét mới kia.
Và sau đây là hai tác phẩm.
Các thành viên trong ban giám khảo.
Đề cử giải nhất và giải nhì.
Đó là tác phẩm số 12.
Sài Gòn, Hòn Ngọc Việt.
Của tác giả Kiều Anh Dũng.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 15, bộ ảnh Hà Nội.
Góc nhìn từ trên cao.
Của tác giả Vũ Bảo Ngọc, Hà Nội.
Như thường lệ, trước khi đến với phần quan trọng nhất.
Công bố tác phẩm đoạt giải nhất và giải nhì.
Chúng ta sẽ đến với tiểu mục Góc Kỹ thuật.
Với sự hướng dẫn của nhiếp ảnh gia Duy Huân.
Và lần này anh sẽ giới thiệu cho quý vị.
Và các bạn, kỹ thuật chụp macro.
Vâng, thưa nhiếp ảnh gia Duy Vân.
Trong một tháng vừa qua.
chương trình việt đại việt nam
Nhận được rất là nhiều lời đề nghị.
Của các khán giả về việc làm thế nào.
Để chụp một bức ảnh hoa thật đẹp.
Anh có thể giúp khán giả.
Giải đáp thắc mắc này được không ạ?
Buổi hôm nay tôi xin chia sẻ với cả mọi người.
Kiến thức về chụp hoa.
Nó gồm có khoảng 4 bước.
Bước thứ nhất là mình sẽ đi vào.
Mình lựa chọn thiết bị, một chiếc máy ảnh phù hợp.
Tôi cho là mỗi một chiếc máy.
Bất kỳ đều có thể dùng nó.
Thể chụp macro được.
Tại vì trên máy hầu hết các máy đều có chức năng chụp cận cảnh macro.
Trừ khi mình chụp những cái vật.
Rất gần siêu nhỏ.
Kích thước khoảng 23 cm.
Thì mình có thể phải dùng những cái ống kính.
Chuyên biệt, còn không ta có thể dùng.
Chức năng macro ở ngay trên mỗi một máy ảnh.
Đều có thể chụp được.
Với những cái vật kích thước.
Nhỏ thì chúng ta có thể dùng.
Ống telezoom hoặc là dùng những cái ống kính.
Chuyên biệt chụp Marco.
Với tỷ lệ kích thước chụp.
Tỷ lệ 1:1 có nghĩa là.
Những cái vật kích thước khoảng.
Khung hình kích thước khoảng 2 x 3 cm.
Hoặc những vật nhỏ hơn ta có thể dùng.
Thêm những giải pháp là những kính close up.
Lắp thêm vào những cái ống kính macro.
Một cái bước khá quan trọng là mình phải.
Chọn được khu vực chụp.
Những khu vực có nhiều hoa hoặc là.
Có một cái bối cảnh nó.
Tương đối là dễ chụp và nó phong phú.
Bên cạnh đó thì mình.
Phải lựa một cái góc.
Có ánh sáng tốt, thuận lợi.
Cho việc chụp cụ thể.
Mình có thể lựa vào những ngày thời tiết.
Tốt hoặc là những khu.
Khu vực nó quang mây.
Nó không ở dưới gầm những cái tán cây.
Thì mình chụp sẽ dễ hơn.
Thực ra thì ánh sáng mà có mặt trời.
Thì cũng có.
Cái thuận lợi mà ánh sáng.
Thời tiết sau mưa cũng chụp rất là đẹp.
Sau mưa thì thông thường tất cả những cái.
Cây cối, lá cây, cảnh vật.
Màu nó có do có nước ướt nước mưa.
Cho nên nó sẫm và chụp rất là đẹp.
Màu nó bao giờ nó cũng đậm và đẹp hơn.
Trong khi chụp những cái vật nhỏ thì một.
Một phần rất quan trọng là mình phải.
Lựa chọn cái background, có nghĩa là cái hậu cảnh.
Của bức ảnh.
Hậu cảnh có nghĩa là những cái phông phía sau.
Của chủ thể mình muốn chụp.
Điều này rất quan trọng.
Phông ảnh hưởng đến.
Trực tiếp đến cái hình khối của vật thể.
Ảnh hưởng đến tương phản về độ đậm nhạt.
Cũng như là màu sắc.
Cuối cùng thì phần kỹ thuật chụp cận cảnh Macro.
Cụ thể là hoa.
Thì việc đầu tiên là mình phải.
Focus chính xác vào chủ thể.
Thường thông thường ở trên máy.
Thì mình sẽ chọn những cái chế độ.
Focus và vùng trung tâm.
Để mình canh lát vào chính xác.
Vào chủ thể chụp.
Và về thông số.
Thì thông thường chụp macro thì thường.
Mình sẽ khép khẩu.
Sâu khoảng F.
8 cho đến 11.
Tùy theo nếu mà có những cái vật mà.
Ở xa mà.
Kích thước vật nó trên, nó gần trải.
Trên mặt phẳng thì mình có thể dùng khẩu rộng hơn.
Thậm chí là F4 mình vẫn có thể chụp được.
Về setup máy, trên máy thì.
Thông thường có các cái.
Chế độ màu khác nhau.
Gọi là cái thuộc tính của file ảnh.
Mình có thể chọn những lập trình chụp.
Thì máy đã trong máy đã.
Tính toán rất là tối ưu cho.
Tình huống chụp Marco đó rồi.
Thì đó là với những cái máy bán chuyên nghiệp hoặc là.
Những máy nghiệp dư hoặc là những người mà không.
Am hiểu nhiều về máy. Còn những cái máy chuyên nghiệp.
Thì mình thông thường mình sẽ chọn chế độ.
Chụp với màu sắc, ưu tiên màu sắc.
Sống động, có thể.
Mỗi máy, mỗi dòng máy đặt tên một khác nhau.
Chế độ Vivid hoặc là chế độ.
Landscape có thể cũng.
Ứng dụng vào chụp.
Cho Marco được.
Về ánh sáng thì những tình huống mà.
Ánh sáng cố định mình có thể đặt theo.
Công thức được, ví dụ ánh sáng mặt có mặt trời.
Thì mình có thể.
Dùng tốc độ khoảng 125 giây.
Với độ mở.
Ống kính là 8.
Tuy nhiên là mình sẽ căn cứ theo cái.
Đo sáng ở trên máy thì sẽ chính xác hơn.
Và một điều rất quan trọng.
Mình sẽ dùng thêm cái.
Bù trừ sáng.
Nó sẽ chụp nhanh hơn máy tính toán.
Tất cả và mình chỉ việc là mình.
Tính hậu cảnh với chủ thể.
Để mình bù trừ sáng thêm cho.
Ánh sáng vừa đủ trên chủ thể.
Thì sau đó mình có dùng.
Ảnh chia sẻ trực tiếp hay là mình có.
Hậu kỳ thì nó cũng thuận lợi hơn.
Rất nhiều. Với chừng đó.
Những yếu tố như vậy mình là.
Vững và mình áp dụng một cách.
Đầy đủ thì tôi nghĩ là mình sẽ.
Có được những cái bức hình mà.
Là ưng ý. Dạ vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa.
Kỹ thuật của nhiếp ảnh gia Duy Huân.
Cho chúng tôi về địa chỉ.
Hy vọng chương trình đã cung cấp cho các bạn.
Những kiến thức cơ bản để có thể sáng tác.
Những tác phẩm đẹp và có ý nghĩa.
Dựa trên phiếu bình chọn, đề cử giải.
Nhất nhì của các thành viên trong ban giám khảo.
Thay mặt ban tổ chức.
Tôi xin phép được công bố.
Tác phẩm đoạt giải nhì của cuộc thi.
Ảnh Vẻ đẹp Việt Nam.
Số 14 với chủ đề Kiến trúc đô thị.
Tác phẩm đoạt giải nhì.
Đó là tác phẩm.
Số 15, bộ ảnh.
Hà Nội góc nhìn từ trên cao.
Của tác giả Vũ Bảo Ngọc.
Tác phẩm đoạt giải nhất.
Của cuộc thi.
Đó là tác phẩm số 12.
Sài Gòn, Hòn Ngọc Việt.
Của tác giả Kiều Anh Dũng.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, và bây giờ thì.
Chúng tôi rất muốn được nghe ý kiến của ban giám khảo.
Về hai tác phẩm đoạt giải nhất và giải nhì.
Trong chương trình lần này ạ.
Xin mời anh Bùi Hòa Tiễn.
Chúng ta cũng biết rồi đấy.
Đây là hai tác phẩm chụp về kiến trúc của.
Hai đô thị lớn nhất của chúng ta.
Đó là Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Về ảnh bộ ảnh.
Thì tôi thấy là.
Đây là một.
Mà mới xuất hiện.
Khoảng vài ba năm gần đây.
Bởi vì từ khi có.
Phương tiện flycam hoặc là.
Có những cái tòa nhà cao tầng chiếm được cái đỉnh.
Điểm cao để mà có cái góc nhìn.
Từ trên cao như thế này.
Thì nó xuất hiện từ những vài năm gần đây.
Cho nên chúng ta có thể coi đây là.
Một cái góc chụp mới.
Chưa không phải có ai.
Cũng tiếp cận dễ dàng tiếp cận được.
Cho nên là từ trên cao.
Nhìn chụp như thế này thì.
Nó mô tả được khá là.
Đặc trưng và cái hiện đại.
Của đô thị Hà Nội.
Thế nhưng mà như chúng ta đã nói.
Nó còn thiếu những cái cận cảnh.
Của những cái kiến trúc.
Riêng lẻ để mà.
Có cái giá trị.
Nét đặc trưng của kiến trúc Hà Nội.
Còn về bức ảnh thứ hai.
Là chụp về kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì tôi thấy đây là một bức ảnh.
Thì có cả những chi tiết cũ.
Đó là chợ Bến Thành.
Rồi các những cái tòa nhà Bitexco vân vân.
Những tòa nhà cao tầng phía xa.
Và ngay phía bên phải bức ảnh.
Lại còn có công trình đang xây dựng.
Toàn bộ những cái kiến trúc này nó được gắn với đời sống.
Nó đang nhộn nhịp.
Đang song hành.
Với cuộc sống hàng ngày.
Cho nên những cái hình ảnh động của.
Của những con người đang hoạt động ở trên những con đường.
Ngã tư này.
Thì nó càng tôn thêm.
Vẻ đẹp của cái kiến trúc.
Một cái đô thị.
Ngay bây giờ thì xin mời các thành viên.
Trong tổ thư ký hãy kết nối giúp chúng tôi.
Số điện thoại của tác giả đạt giải nhất.
Tác giả Kiều Anh Dũng với tác phẩm.
Sài Gòn Hòn Ngọc Việt.
Xin chào anh Kiều Anh Dũng.
Chúng tôi đang gọi điện cho anh từ trường quay.
Của truyền hình nhân dân.
Trước hết là xin chúc mừng anh.
Tác phẩm Sài Gòn ngọt học hòn ngọc Việt.
Của anh đã được giải nhất.
Của cuộc thi tháng lần này.
Anh chụp cái bức ảnh này là.
Bằng kỹ thuật phơi sáng phải không?
Dạ đúng.
Dạ vâng, em chụp bằng kỹ thuật phơi sáng.
Trong một cái dịp mà em dắt.
Người bạn ở nước ngoài về. Thì.
Đi sáng tác những cái ảnh của về thành phố á. Vâng, anh đã chọn.
anh đã chọn một góc nhìn rất là tốt
Sau Tết cũng phải mùng 5, mùng 6 Tết gì đó. Vâng.
Xin hỏi tác giả Kiều Anh Dũng. Kiều Anh Dũng.
Muốn gửi gắm một cái thông điệp gì?
Qua cái tác phẩm Sài Gòn Hòn Ngọc Việt.
Em là người dân sống ở Sài Gòn, do đó.
Em cũng muốn giới thiệu.
Và những cái nét đẹp.
Của Sài Gòn.
Cấp học cái kiến trúc.
Hài hòa giữa cái kiến trúc.
Xưa và nay.
Giữa cái hiện đại với cái nét cổ kính.
Của thời Pháp.
Nó có những cái nét nó rất là hay.
Rồi, xin cảm của em. Rồi.
Xin cảm ơn tác giả Kiều Anh Dũng.
Xin cảm ơn và xin chúc mừng.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Với chủ đề kiến trúc đô thị.
Xin khép lại tại đây.
Thay mặt những người làm chương trình.
Chúng tôi xin cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo.
Đã nhiệt tình tham gia cuộc thi.
Xin cảm ơn sự tham gia tích cực.
Của các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp.
Và không chuyên nghiệp trong cả nước.
Chính điều này đã làm nên sự thành công của chương trình.
Nhằm tiếp tục ca ngợi vẻ đẹp đất nước con người Việt Nam.
Vinh danh các nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp.
Kênh truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi tổ chức chương trình.
Đêm chung kết hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam.
Cũng là số 15 của cuộc thi.
Khép lại một mùa thi đầy màu sắc.
Sôi động và kịch tính.
Trong chương trình đêm chung kết Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam.
Trong tháng 12 này.
Chúng ta sẽ tìm ra tấm ảnh xuất sắc nhất.
của cuộc thi ảnh vẻ đẹp việt nam năm hai nghìn mười sáu
Và trao tặng những phần quà giá trị.
Cho những tác giả đoạt giải.
Chương trình gala sẽ được tường thuật trực tiếp.
Trên sóng truyền hình nhân dân vào lúc 20 h.
Ngày 22 tháng 12 năm 2016.
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã chú ý theo dõi chương trình của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào và hẹn gặp lại.